Hôm qua, đại diện cấp cao về chính sách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu EU.
Ông Josep Borrell cho biết là khối này sẽ thảo luận về việc khởi động chiến dịch huấn luyện.
Quy mô lớn cho lực lượng Ukraine ở các nước lân cận.
Phát biểu tại họp báo, ông Borrell cho hay đề xuất này sẽ được thảo luận vào tuần tới.
Tại hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng EU tại thủ đô Praha của Cộng hòa Séc.
Đồng thời bày tỏ hy vọng đề xuất sẽ được thông qua.
Tuy nhiên, ông Borrell cho rằng bất kỳ sứ mệnh nào cũng phải phù hợp với mức độ xung đột.
Ngoài ra, ông đánh giá cuộc chiến tại Ukraine dường như sẽ kéo dài.
Và sẽ đòi hỏi nỗ lực không chỉ về nguồn cung vật chất cho Kiev.
Ông Borrell cũng cho biết ông không ủng hộ ý tưởng áp đặt lệnh cấm thị thực.
Đối với tất cả công dân Nga đến Liên minh châu Âu EU.
Trước đó có tin tại cuộc họp ở Praha vào ngày 30-31 tháng 8.
Các ngoại trưởng EU sẽ xem xét đề xuất của các nước Baltic và Phần Lan.
Về việc cấm cấp thị thực Schengen cho người Nga.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé